Sáng nay 19 tháng 5, tại Trung tâm Văn hóa, Thông tin và Thể thao quận Long Biên, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
UBND tp Hà Nội đã phối hợp tổ chức lễ phát động toàn dân tập luyện môn bơi phòng chống đuối nước năm 2019. Đến dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Phát biểu tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định ý nghĩa của sự kiện này nhằm tuyên truyền về lợi ích, tác dụng của việc tập luyện môn bơi, các kỹ năng an toàn trong môi trường nước và vận động toàn dân tích cực tập luyện môn bơi để nâng cao sức khỏe, tầm vóc, thể lực, phòng chống bệnh tật cho trẻ em và cộng đồng.
Đuối nước là tác nhân gây tử vong cao cho trẻ em và vị thành niên tại Việt Nam.

Học sinh, nhân dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.